Chào mừng Ngày sách Việt Nam 21 tháng 4, Ngày sách và Bản quyền Thế giới 23 tháng 4.
Sở Văn hóa Thể thao phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông.
Hội Văn học Nghệ thuật tỉnh Quảng Ninh tổ chức Ngày hội sách năm 2017. Ngày hội sách năm.
Năm 2017 với chủ đề sách tri thức khởi nguồn thành công.
Được mở cửa miễn phí cho tất cả những người yêu mến sách.
Ngày hội sách năm nay tiếp tục được tổ chức nhằm tôn vinh giá trị của sách.
Khẳng định vai trò, vị trí, tầm quan trọng của sách trong đời sống xã hội.
Thừa những thành công sau nhiều năm triển khai ngày hội sách tại Thư viện tỉnh Quảng Ninh.
Ngày hội sách năm 2017 được tổ chức với nhiều hoạt động phong phú.
Người tham dự có cơ hội gặp gỡ, giao lưu, trao đổi, tiếp xúc với các tác giả, diễn giả, người làm thư viện.